Theo dự báo mới nhất vừa được Ngân hàng Phát triển châu Á đưa ra tại họp báo sáng nay ngày 10 tháng 4.
Tăng trưởng kinh tế Việt Nam dự kiến sẽ ở mức 6,5% trong năm 2017 và đạt 6,7% vào năm 2018.
Nhờ sự gia tăng hoạt động trong các lĩnh vực chế tạo, xây dựng, thương mại, bán buôn và bán lẻ, ngân hàng và du lịch.
Báo cáo ghi nhận rằng những mức kỷ lục được duy trì trong thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Sẽ thúc đẩy ngành chế tạo trong nước, đồng thời giúp tăng nguồn thu từ xuất khẩu của Việt Nam.
Ngay cả khi dòng thương mại khu vực và toàn cầu tiếp tục suy giảm.
Tầng lớp trung lưu đang tăng nhanh ở Việt Nam, được dự báo tăng gấp đôi so với hiện nay.
Lên 33 triệu người vào năm 2030 cũng sẽ giúp gia tăng tiêu dùng cá nhân và thúc đẩy thương mại bán lẻ.
Sản lượng nông nghiệp được dự báo tăng nhẹ trong năm 2017.
Với viễn cảnh giá lương thực toàn cầu tăng và thời tiết bớt biến động hơn.
Tuy nhiên, báo cáo nhấn mạnh khu vực này tiếp tục tăng trưởng chậm hơn so với phần còn lại.
Của nền kinh tế Việt Nam, làm giảm đà tăng trưởng chung.
Nhận định về những động lực tăng trưởng của Việt Nam, đặc biệt là trong lĩnh vực nông nghiệp.
Chuyên gia kinh tế từ ADB khuyến nghị Việt Nam cần cải cách mạnh mẽ trong lĩnh vực nông nghiệp.
Cải thiện chuỗi cung ứng kém hiệu quả hiện nay.
Việc nâng cao cạnh tranh trong nông nghiệp sẽ giúp người nông dân đạt thu nhập cao hơn.
Ngoài ra, ADB cũng đưa ra một số dự báo về các chỉ số vĩ mô khác.
Lạm phát sẽ tiếp tục tăng trong thời gian dự báo.
CPI sẽ tăng 4% trong năm 2017 và 5% trong năm 2018.